Xăng dầu, mút xốp, gỗ, một số thiết bị chữa cháy trên tàu còn thiếu, chưa đảm bảo theo tiêu chuẩn. Đây chính là nguyên nhân gây cháy nổ lớn nếu không may có sự cố xảy ra. Trong những năm qua thì năm vừa rồi thì ở trên âu thuyền cảng cá Thọ Quang là cũng xảy ra là 3 vụ cháy. Năm 2018, 2019 là xảy ra 3 vụ cháy. Tuy nhiên là khi đã được nhắc nhở kịp thời thì bà con là đã thông báo kịp thời cho các cơ quan chức năng cũng như là dùng cái phương tiện, cái công cụ hỗ trợ chữa cháy tại chỗ, dập tắt đám cháy. Trong thời điểm từ khoảng 12 đến 18 âm lịch là thời điểm tàu đánh cá về neo đậu rất là nhiều.
Thì hai đơn vị thường xuyên tổ chức để kiểm tra cũng như là hướng dẫn bà con.
Các biện pháp đảm bảo an toàn phòng cháy chữa cháy trong quá trình vận hành để đánh bắt cá ở ngoài khơi.
Như là sử dụng bình chữa cháy xách tay, việc bảo đảm về cái hệ thống ga đun nấu trên tàu, hệ thống điện trên tàu.
Trung bình mỗi ngày, âu thuyền và cảng cá Thọ Quang phải tiếp nhận từ 500 đến 600 lượt tàu thuyền vào buôn bán neo đậu.
Vượt tải so với công suất thiết kế 493.
Nhận ban đầu từ 20 đến 220 CV.
Thực trạng này kéo theo nhiều vấn đề về an toàn, nguy cơ cháy nổ do va đập là rất khó kiểm soát.
Vì vậy, song song với hoạt động kinh doanh, ngư dân cần nâng cao tinh thần trách nhiệm hơn nữa.
Để hạn chế thấp nhất nguy cơ cháy nổ tàu thuyền, ảnh hưởng đến tài sản và tính mạng.
Chương trình tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Theo Vụ Giáo dục Đại học, Bộ Giáo dục Đào tạo, dựa trên quy định tại Điều 21 quy chế tuyển sinh hàng năm.
Các trường phải báo cáo Bộ Giáo dục Đào tạo kết quả tuyển sinh của năm trước ngày 31 tháng 12.
Trên cơ sở báo cáo của trường và căn cứ vào chỉ tiêu được xác định trong đề án tuyển sinh.
Bộ rà soát xác định các trường tuyển sinh vượt chỉ tiêu.
Trường hợp phát hiện các cơ sở đào tạo tuyển sinh vượt chỉ tiêu.
Bộ sẽ căn cứ vào quy định của chính phủ về xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực giáo dục để xử phạt.
Mức phạt tối đa từ 40 đến 60 triệu đồng.
Đối với hành vi tuyển vượt từ 20% trở lên và buộc phải giảm số lượng tuyển sinh năm sau.
Sáng ngày hôm qua, giải Ironman 70.3 vô địch châu Á Thái Bình Dương 2019 đã chính thức bắt đầu tại thành phố Đà Nẵng.
Cuộc đua đã thu hút hơn 2.000 vận động viên đến từ 50 quốc gia trên thế giới tham dự.
Với tổng giải thưởng lên đến 75.000 đô la Mỹ.
Giờ sáng ngày 12 tháng 5, hơn 2.000 vận động viên trong và ngoài nước.
Đã có mặt tại bãi tắm Sơn Thủy, thành phố Đà Nẵng để chính thức bắt đầu màn so kè thể lực.
Ở giải Ironman 70.3 vô địch châu Á Thái Bình Dương năm 2022.
Giải đấu năm nay, cá nhân và các đội tiếp sức sẽ thi đấu kiểm tra sức bền tại các cự ly bao gồm.
Bơi 1,9 km, đạp xe 90 km và chạy 21 km.
Ironman là cuộc thi châu Á Thái Bình Dương rất lớn.

Ở cấp độ đội.

Đầu tiên tham gia một giải.

Còn có sự góp mặt của hơn 40 vận động viên chuyên nghiệp thế giới tranh tài.

Ngờ với quy mô.
Của giải đấu năm nay, môi trường và không gian thi đấu rất lý tưởng.
Đây là cơ hội để tôi được cọ xát và thử thách bản thân mình.
Tôi đánh giá rất cao các đối thủ năm nay và tôi sẽ cố gắng hết khả năng của mình.
Để mang về thành tích tốt nhất.
Giải đấu sẽ dành riêng 50 suất thi đấu tại giải Ironman 70.3 vô địch thế giới.
Năm 2019 tại Pháp cho các vận động viên có thành tích tốt nhất ở các nhóm lứa tuổi.
Mục đích lớn nhất của tôi khi tham gia giải đấu này là thử thách bản thân.
Quyết không bỏ cuộc và hơn nữa, tôi rất muốn có được giải thưởng cao.
Để có cơ hội tham gia giải vô địch thế giới. Đây là một cơ hội tuyệt vời.
Ironman thật sự là một cuộc đua thú vị và khắc nghiệt.
Ngoài ra, trong khuôn khổ giải Ironman 70.3 2019.
Ban tổ chức còn triển khai các hoạt động chạy từ thiện Nails Việt Nam Run Out.
Để nâng cao nhận thức và giảm.
Tỷ lệ tử vong ở trẻ sơ sinh tại Việt Nam và giải Iron Kids.
Dành cho các vận động viên nhí.
Giúp người dân, người lao động chủ động hơn trong việc nắm bắt, cập nhật thông tin.
Quá trình tham gia thụ hưởng các chính sách bảo hiểm xã hội, bảo hiểm y tế và bảo hiểm thất nghiệp.
Qua đó cùng với cơ quan bảo hiểm xã hội đấu tranh xử lý các hành vi vi phạm pháp luật.
Trong lĩnh vực này, bảo vệ quyền lợi chính đáng của người lao động.
Bảo hiểm xã hội Việt Nam vừa triển khai dịch vụ tin nhắn tra cứu thông qua tin tổng đài.
Các cú pháp sử dụng dịch vụ tra cứu thông tin cụ thể như sau: tra cứu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội, soạn tin BH cách QT cách mã số bảo hiểm xã hội, tra cứu hồ sơ đã nộp, tình trạng hồ sơ, soạn tin BH cách HS cách mã hồ sơ, tra cứu thời hạn sử dụng thẻ bảo hiểm y tế, soạn tin BH cách thẻ cách mã thẻ bảo hiểm y tế, tra cứu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội theo năm, soạn tin BH cách QT cách mã số bảo hiểm y tế.
Từ năm cách đến năm. Tra cứu thời gian tham gia bảo hiểm xã hội theo khoảng thời gian, soạn tin BH cách QT cách mã số bảo hiểm xã hội.
Cách từ tháng 5, cách đến tháng 5. Tất cả các tin nhắn này đều có mức cước phí 1.000 đồng một tin nhắn.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới phát sóng vào lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên INTV.
Và ngay bây giờ những đồng nghiệp của chúng tôi.
Từ thành phố Hồ Chí Minh sẽ tiếp tục gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác. Xin mời trường quay Sáng Phương Nam.
Thanh Trúc xin chào trường quay Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, hôm qua tại quận 8 thành phố Hồ Chí Minh, hơn 500 đoàn viên thanh niên đã được tuyên truyền luật giao thông đường bộ.
Với các trò chơi lành mạnh, bổ ích, qua đó nâng cao ý thức chấp hành pháp luật khi lưu thông trên đường phố.
Nhằm đổi mới hình thức tuyên truyền đến với người dân và đoàn viên thanh niên về các nội dung luật an toàn giao thông.
Tránh sự nhàm chán và mang tính truyền thống rập khuôn, Ủy ban Nhân dân phường 10 quận 8 phối hợp với các đơn vị chức năng.
Đã tổ chức các trò chơi, cuộc thi để phát huy tính xung kích tình nguyện của đoàn viên, hội viên thanh thiếu nhi.
Bên cạnh đó, các em cũng được phổ biến một số quy định của luật giao thông đường bộ, hướng dẫn cài mũ bảo hiểm đúng quy định và lái xe an toàn.
Tại buổi lễ, 15 phần quà giá trị mỗi phần 500.000 đồng cũng được gửi đến các gia đình chính sách, đoàn viên hội viên có hoàn cảnh khó khăn trên địa bàn phường.
Có đến 90% phụ huynh hiểu sai về hội chứng tự kỷ.
Đó là thông tin trong buổi ra mắt câu lạc bộ Mầm Xanh do Bệnh viện Nhi đồng thành phố tổ chức nhằm thay đổi nhận thức cộng đồng.
Hỗ trợ phụ huynh trong việc can thiệp giúp trẻ tự kỷ hòa nhập cộng đồng.
Đa số phụ huynh khi con mình bị chẩn đoán mắc chứng tự kỷ thường có cảm giác như nhận một bản án chung thân.
Và không biết đâu là biện pháp tốt nhất cho việc can thiệp cho con mình.
Câu lạc bộ Mầm Xanh do Bệnh viện Nhi đồng thành phố sẽ tổ chức các hoạt động miễn phí.
Giúp giải đáp các câu hỏi về trẻ tự kỷ, đồng thời tư vấn biện pháp can thiệp đối với trẻ tự kỷ.
Tại buổi ra mắt, các chuyên gia tâm lý cho rằng trẻ tự kỷ cần nhất chính là khả năng giao tiếp.
Mà khởi đầu là sự giao tiếp từ người thân, qua đó bố mẹ là chiếc cầu nối giữa trẻ với thế giới bên ngoài.
Dần cởi mở tâm lý cho trẻ, giúp trẻ từng bước hòa nhập.
Thưa quý vị, Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh giao Sở Giao thông Vận tải khẩn trương đề xuất nhân sự tham gia hội đồng thẩm định.
Điều chỉnh hai dự án Metro số 1 và số 2, trong đó mời đại diện các bộ kế hoạch đầu tư.
Bộ Tài chính, Bộ Xây dựng và Bộ Giao thông Vận tải tham gia.
Ủy ban nhân dân thành.
Hồ Chí Minh yêu cầu Sở Giao thông Vận tải chủ trì phối hợp Ban Quản lý Đường sắt Đô thị và các sở ngành liên quan.
Tổ chức thẩm định điều chỉnh hai dự án theo đúng thời gian quy định, quy định là 40 ngày làm việc.
Cần phải xem xét sử dụng kết quả thẩm tra hợp lệ của tư vấn thẩm tra độc lập.
Công ty CBG Singapore để thực hiện công tác thẩm tra tổng mức đầu tư.
Sau khi có kết quả phê duyệt điều chỉnh hai dự án, Ban quản lý đường sắt đô thị chủ động làm việc Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Bộ Tài chính để sớm bố trí vốn ngân sách trung ương cho dự án tuyến metro số 1 và đồng thời xúc tiến ký kết các khoản vay bổ sung cho dự án tuyến metro số 2.
Đảm bảo nhu cầu vốn kịp thời theo tiến độ triển khai của các dự án.
Sở Giao thông Vận tải tp hcm khẩn trương đề xuất nhân sự tham gia hội đồng thẩm định điều chỉnh hai dự án này.
Trong đó có mời đại diện các bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính, Bộ Xây dựng và Bộ Giao thông Vận tải tham gia.
Đảm bảo tiến độ thực hiện hoàn thành công tác thẩm định, trình duyệt tổng mức đầu tư của từng dự án trước ngày 30 tháng 6.
Để đáp ứng nhu cầu đi lại du lịch tăng cao vào dịp hè 2019 sắp tới.
Công ty vận tải đường sắt Sài Gòn đã quyết định tổ chức chạy thêm 20 mác tàu với hàng trăm chuyến tàu đi các tuyến.
Cụ thể, tuyến Sài Gòn Nha Trang chạy thêm hai mác tàu SNT3, SNT4 từ ngày 30 tháng 5 đến ngày 4 tháng 8 năm 2024.
Tuyến Sài Gòn Quảng Ngãi chạy thêm hai mác tàu se 25, se 26 từ ngày 16 tháng 5 đến ngày 11 tháng 8 năm 2019.
Tuyến Sài Gòn Hà Nội chạy thêm hai mác tàu se 11, se 12 từ ngày 24 tháng 5 đến ngày 3 tháng 8 năm 2024.
Tuyến Nha Trang Huế chạy thêm hai mác tàu NH1, NH2 từ ngày 24 tháng 5 đến ngày 2 tháng 9.
Tuyến Sài Gòn Đà Nẵng chạy thêm hai mác tàu se 27, se 28 từ đầu tháng 6 đến cuối tháng 8.
Đặc biệt, cùng với việc tổ chức chạy thêm tàu.
Công ty Đường sắt Việt Nam vẫn duy trì áp dụng chương trình giảm giá cho các đối tượng chính sách xã hội, sinh viên, đoàn viên công đoàn.
Các đơn vị lữ hành đăng ký chương trình kích cầu du lịch năm hai nghìn hai mươi.
Hành khách mua vé tập thể từ 20 người trở lên được giảm giá từ 3% đến 7% giá vé.
Trong hướng đi tái dựng những kịch bản từng gây tiếng vang.
Sân khấu nhỏ 5B đã giới thiệu đến khán giả vở diễn Chuyện tình nữ phạm nhân.
Sau 10 năm kể từ lần đầu được công diễn đầu tiên.
Cuộc chiến với tội phạm ma túy lần này được thể hiện trẻ trung, mới mẻ hơn.
Song vẫn giữ được tinh thần cương trực của những người chiến sĩ cảnh sát.
Chuyện tình nữ phạm nhân.
Là vở diễn dựng trên một kịch bản nước ngoài với tên gọi gốc là Áp giải nữ phạm nhân.
Chỉ trên một chuyến xe áp giải một nghi phạm buôn ma túy từ vùng núi cao xuống đồng bằng.
Nhiều câu chuyện đáng suy ngẫm về tình yêu, về lý tưởng sống và đạo đức con người được lột tả.
Đặc biệt là những giằng xé tâm can của người chiến sĩ Đào.
Khi người phạm nhân mình đang áp giải lại là người vợ từng yêu thương hết mực.
Đó là những cái sự đấu tranh về tâm lý và tư tưởng của Đào rất là gay gắt.
Và cái tâm lý của nhân vật này vừa muốn cứu vợ mình mà làm sao để có thể là hoàn thành nhiệm vụ nữa.
Thì đó là một cái vai diễn mà Dũng nghĩ là đây là một cái vai diễn khó nhất từ trước tới giờ so với Dũng ở sân khấu 5B.
Một vở diễn mà phiên bản gọi là version 1 đã gây được tiếng tiếng vang.
Thì đòi hỏi cái ekip của cái Vật Xanh 2 phải làm việc hết sức là nghiêm túc.
Tiếp thu những cái tinh hoa của cái thành công đã qua.
đồng thời phải cố gắng
Cập nhật những cái mới, những cái hiện đại, những cái gần gũi để cho khán giả người ta dễ tiếp nhận hơn.
Chúng tôi quan niệm nó hơi khác.
Tức là thường thường những cái vở ma túy thì chúng ta nói về những kẻ buôn ma túy nhiều hơn.
Nhưng mà đây thì chúng tôi lại nói đến cái nạn nhân.
Khi anh đụng vào nó thì anh trở thành nạn.
Nhân, dù anh là cái người buôn bán.
Dù anh là cái người mà gọi là sống trong cái việc mà buôn bán ấy.
Với lần trở lại năm
Chuyện tình nữ phạm nhân được khoác áo mới với sân khấu hai mặt.
Đòi hỏi diễn viên cần cân chỉnh diễn xuất để đem lại hiệu ứng thị giác tối đa cho khán giả.
Tôi làm lần này cũng với tôn trọng cái gọi là cái phong cách của cái sân khấu 5B.
Nó là một cái sân khấu ít nhiều mang tính thử nghiệm.
Và nó luôn luôn có cái tính chất thử nghiệm.
Để đáp ứng cái nhìn của cả hai phía.
Cho nên nó đòi hỏi cái người diễn viên không phải chỉ về mặt kỹ thuật.
Chú ý về mặt kỹ thuật mà còn phải chú ý cả về cái mặt tâm lý.
Giữ được cái mạch tâm lý của mình dù ở phía khán giả bên này hay là dù ở phía khán giả bên kia.
Vở kịch được giới thiệu công diễn ngay thời điểm phát hiện bắt giữ nhiều đường dây ma túy lớn.
Đồng thời cũng là thời điểm xét xử những đại án liên quan đến loại tội phạm này.
Do vậy, nhiều nội dung lời thoại.
Cũng được cập nhật với dòng thời sự. Tuy gọi là nó mang cái tính thể nghiệm nhưng mà nó vẫn phải có cái gì đó nó làm cho khán giả có cái sức cuốn hút đối với khán giả bằng những cái diễn xuất nhẹ nhàng, trẻ trung. Cũng có những chỗ nó ác liệt nhưng mà cũng có những chỗ nó nhẹ nhàng. Đến xem vở diễn này tôi thấy rằng vở diễn này cái sân khấu gần như nó không có, tất cả câu chuyện chỉ xoay quanh trên một chiếc xe áp giải phạm nhân thôi, nó xà quần ở trên đó.
Cho nên kiểu gì thì kiểu là mình phải làm cho khán giả ở xung quanh mình.
Được mục kích hết tất cả mọi câu chuyện.
Và lên xuống tất cả các kiểu, nói chung là cũng khá là công phu.
Bên cạnh Trung Dũng Chánh Trực, vở kịch Chuyện tình nữ phạm nhân.
Còn có sự tham gia diễn xuất của nghệ sĩ ưu tú Mỹ Uyên.
Diễn viên Lê Vinh, Hoàng Ngọc Sơn, Thu Hiền.
Vở đang được công diễn định kỳ tại nhà hát kịch sân khấu nhỏ 5B thành.
Phố Hồ Chí Minh. Đúng điều lệnh được. Tên gì? Trần Bay Lượn, tên nghe phê vậy. Đây nè, bay lượn, không phải là bay lượn. À, lượn chứ không phải lượn. Không có bay lắc gì đây à. Rồi, đây. Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại.

Xin cảm ơn biên tập viên Thanh Trúc về những tin tức chị đã cung cấp tới.
Quý vị khán giả. Tiếp theo chương trình, mời quý vị cùng đến với Sống khỏe mỗi ngày. Thưa quý vị, trong cuộc

về những tin tức chỉ đã cung cấp tới quý vị khán giả
Xuyên kéo dài thì sẽ tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ đối với sức khỏe.
Theo các chuyên gia dinh dưỡng.
Thì thiết lập một chế độ ăn lành mạnh, thuận tự nhiên.
Là giải pháp để bảo vệ sức khỏe.
Và giúp cơ thể hấp thụ chất dinh dưỡng tốt nhất.
Cụ thể thì mời quý vị và các bạn tìm hiểu ngay sau đây.
Mỗi nhóm thực phẩm lại có giá trị dinh dưỡng khác nhau.
Chị Thảo ở Hoàng Mai, Hà Nội.
Hàng ngày tự tay vắt nước cam tươi mang đi làm.
Để bổ sung vitamin C hay giải nhiệt.
Thay vì mua chai nước cam đóng sẵn.
Theo chị Thảo.
trong vài lần gặp lại các bạn
Lựa chọn sản phẩm nước cam đóng chai.
Chị đã thấy thành phần tự nhiên chỉ chiếm 1/10.
Chủ yếu là chứa phụ gia thực phẩm.
Được biết, trong thời gian sử dụng sản phẩm đóng chai.
Chị Thảo cũng thấy những dấu hiệu thay đổi cơ thể.
Trước đây là có thường xuyên sử dụng.
Những cái sản phẩm đóng chai nước cam.
Ở ngoài các cửa hàng.
Bây giờ thì cảm thấy là những cái sản phẩm nước cam đóng chai.
Ở ngoài các cái cửa hàng tiện lợi.
Thì nó chứa nhiều những chất phụ gia.
Mà ảnh hưởng không tốt đến sức khỏe.
Nên là mình đã mua cam tươi trực tiếp.
Để vắt uống luôn.
Và cũng là mang đi làm sử dụng cho cả một ngày.
Do cái bữa ăn gia đình hiện nay nó đang bị phá vỡ.
Thì ăn ở ngoài.
Ăn ở ngoài ấy, thì tôi xin lỗi là.
Các vị hay bị mất cân đối là vì do khích bác nhau.
Người này khích người kia.
Đấy, và mình sẽ ăn thêm đi, ăn nữa đi.
Và cái câu chuyện ấy là một câu chuyện.
Sẽ thừa cân béo phì.
Phụ gia thực phẩm thường chứa nhiều.
Trong các sản phẩm chế biến.
Đồ ăn nhanh.
Cũng giống như bao gia đình khác.
Lo lắng về sức khỏe của gia đình mình.
Chị Huyền Anh sinh sống ở Văn Giang, Hưng Yên.
Nhiều tháng nay đã lựa chọn sản phẩm tươi sống tự nhiên.
Để nấu ăn cho gia đình.
Thay vì thói quen mua sản phẩm đồ ăn chế biến sẵn.
Hiện tại thì mình đang theo đuổi chế độ ăn.
Eat clean tức là mình loại bỏ tinh bột trắng.
Và hạn chế đến mức tối đa.
Việc sử dụng dầu mỡ và chiên rán.
Ban đầu thì mình lựa chọn theo cái phương pháp ăn này để.
Nhưng mà dần dần thì nó đã hình thành một cái thói quen.
Và bây giờ đây là cái phương pháp mà mình ăn hàng ngày.
Theo chuyên gia dinh dưỡng Từ Ngữ.
Việc sử dụng sản phẩm chế biến sẵn, đóng gói.
Không có khả năng gây nên bệnh lý.
Tuy nhiên, việc sử dụng sản phẩm chế biến sẵn.
Đồ ăn nhanh thường xuyên, kéo dài.
Có thể gây ra tình trạng dư thừa chất béo, đường, natri.
Lâu ngày, những chất trên tích tụ vào mạch máu, gan.
Gây rối loạn tim mạch, gan nhiễm mỡ.
Bữa ăn mà quá nhiều thịt.
Thì dẫn đến các bệnh rối loạn về chuyển hóa.
Và bốn cái bệnh rối loạn chuyển hóa quan trọng nhất.
Liên quan đến vấn đề tiêu thụ nhiều protein và mỡ.
Hàng công nghiệp đó là đột quỵ.
Đó là vấn đề tim mạch.
Đó là vấn đề tiểu đường.
Đó là về ung thư.
Đấy là người ta đã tổng kết.
Và bốn bệnh ấy cũng gây nên một cái tỷ lệ tử vong vào loại cao nhất.
Do vậy, thiết lập một chế độ ăn thuận tự nhiên.
Được xem là giải pháp để bảo vệ sức khỏe.
Và hấp thụ dinh dưỡng tốt nhất.
Đặc biệt là khi nhóm đối tượng trẻ nhỏ.
Có khả năng thay đổi thói quen ăn uống dễ dàng hơn.
Khi những lập trình về hành vi còn mới.
Trong xã hội chúng ta thì thấy rằng là.
Nhất là những người mà người ta hay phải đi ra ngoài tiếp khách.
Người ta phải dùng rượu bia rất là nhiều.
Một cái bữa mà người ta có thể là tiệc tùng.
Thì trung bình người ta có thể ăn khoảng.
Tôi tính ra người ta ăn khoảng 2 lạng rưỡi.
Cho đến 3 lạng thịt.
cho một bữa
Một cái bữa ăn như vậy.
Và cái việc tích góp rất là nhiều.
Khiến ra những người đấy thì là.
Đúng là những người đấy mới là cái đối tượng.
Ăn quá nhiều cái chất đạm.
Và hệ quả chúng ta thấy rằng bây giờ.
Là người ta cái trẻ hóa của những người.
Béo phì hoặc là các bệnh tiểu đường.
Hoặc là các bệnh về tim mạch.
Vâng, đó là những lợi ích của phương pháp ăn thuận tự nhiên.
Đối với sức khỏe con người.
Vậy lựa chọn thực phẩm cho một chế độ ăn uống.
Lành mạnh, thuận tự nhiên.
Mời quý vị tiếp tục lắng nghe tư vấn của chương trình.
Phụ gia thực phẩm là các chất được bổ sung thêm.
Vào thực phẩm để bảo quản hay cải thiện hương vị.
Làm đẹp bề ngoài.
Tức vẻ mỹ quan của sản phẩm.
Theo Ủy ban Tiêu chuẩn hóa thực phẩm quốc tế.
Phụ gia là một chất có hay không có giá trị dinh dưỡng.
Bản thân nó không được tiêu thụ như một thực phẩm.
Hay như một thành phần của thực phẩm.
Bởi vậy, để tạo ra chế độ ăn tự nhiên.
Là rất cần thiết.
Tôi nghĩ là khoa học và sở thích là.
Chạy song song.
Và không bao giờ gặp nhau.
Nếu chỉ khoa học.
Thì chưa chắc đã trùng với sở thích.
Hai cái này là song song.
Vấn đề chúng ta làm hai cái này nó tiếp cận nhau.
Tôi nghĩ rằng.
Lớp dạy ăn tốt nhất.
Là ở gia đình và ở trường học.
Để xây dựng.
Tập quán ăn cho.
Con người từ lúc còn bé.
Ăn uống lành mạnh không phải là lập ra.
Công thức dinh dưỡng khắt khe.
Hay phải bỏ.
Đi thực phẩm yêu thích.
Thay vào đó, chúng ta lưu ý chọn.
Những sản phẩm sau để bảo đảm tốt.
Cho sức khỏe.
Lựa chọn những sản phẩm từ thiên nhiên.
Thay vì những sản phẩm đóng hộp.
Thay vì quá quan tâm đến tính toán.
Năng lượng hoặc khẩu phần ăn.
Hãy quan tâm đến màu sắc, đa dạng.
Và tươi mới của thực phẩm. Chọn sản phẩm giàu vitamin, làm đẹp cho cơ thể.

Nguyên từ ngày 13 đến 14 tháng 5 có mưa, có nơi mưa vừa, mưa to, nơi mưa rất to, có dông rải rác, khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Đêm 14 đến đêm 19 tháng 5, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, ngày có mưa rào và dông vài nơi, khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nam Bộ từ đêm 13 đến đêm 19 tháng 5, chiều tối có mưa rào và dông rải rác, ngày có mưa rào và dông vài nơi. Riêng ngày 14, 15 có mưa rào và dông, đề phòng lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Với thông tin trên thì sẽ giúp cho quý vị và các bạn chủ động lên kế hoạch trong việc di chuyển hay là triển khai công việc một cách hiệu quả và an toàn nhất.
Còn bây giờ, như thường lệ sẽ là chi tiết cho các vùng trên cả nước.

Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian quan tâm theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.